Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, chỉ riêng tại mỏm Tây Bắc do chịu ảnh hưởng của hội tụ gió nên vẫn duy trì mưa rông rải rác.
Còn lại, hầu khắp các tỉnh thành Bắc Bộ chịu tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây nên phổ biến ít mưa và nền nhiệt có phần tăng lên.
Giao động từ 25 đến 37 độ, có nơi vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng gai gắt.
Đi sâu vào khu vực Trung Bộ cũng chịu ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với hiệu ứng phơn.
Chính vì vậy mà nhiệt độ trong hôm nay và ngày mai tại khu vực Thanh Hóa đến Phú Yên sẽ có phần nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ, có nơi trên 38 độ.
Cùng với độ ẩm tương đối thấp nhất trong ngày là từ 45 đến 65% và thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 11 đến 17 giờ.
Nên nguy cơ xảy ra hỏa hoạn và cháy rừng là rất cao.
Ngoài ra, người dân cũng cần tránh các hoạt động ngoài trời trong thời điểm này.
Cũng như là chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất.
Để đảm bảo sức khỏe.
Riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của gió đông gây mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Nên nền nhiệt có phần dễ chịu hơn, cao nhất chỉ ở trong ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Ở phía Nam, gió Tây Nam với cường độ trung bình vẫn là hình thế chính chi phối thời tiết ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Chính vì vậy mà mưa rông chủ yếu xuất hiện trên diện giải rác vào lúc chiều tối.
Với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Tuy nhiên, người dân vẫn nên đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.
Nhiệt độ trong hôm nay và ngày mai tại Tây Nguyên giao động từ 20 đến 33 độ.
Còn Nam Bộ là từ 24 đến 34 độ.
Đến với thông tin trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam đến nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có.
còn tại quần đảo trường sa có mưa rào và rông vài nơi
Có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km.

Mây thay đổi, đêm có mưa rào và dông vài nơi.